Tại Đồng Nai, trên đường 3A thuộc khu công nghiệp Biên Hòa 2, thành phố Biên Hòa đã xảy ra một vụ tai nạn giữa hai xe máy làm cho 4 người thương vong.
Theo thông tin ban đầu, Trần Văn Tài điều khiển xe máy hiệu Exciter chở theo Trần Phương Linh lưu thông trên đường 3A theo hướng phường An Bình về phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa.
Do chạy với tốc độ cao nên phương tiện của Tài đã đâm vào đuôi xe máy do hai thanh niên chưa rõ lai lịch điều khiển cùng chiều, khiến cho bốn người trên xe văng xa.
Tai nạn làm Tài tử vong tại chỗ, Linh chết trên đường đến bệnh viện cấp cứu, hai thanh niên còn lại bị thương nhẹ.